Đáp ứng nhu cầu. Khi để cho người dân đi xe cá nhân nhiều sẽ xảy ra ủn tắc giao thông, đi xe máy nhiều sẽ có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Vì vậy, ông khẳng định vấn đề lớn nhất là phải khẩn trương phục hồi vận tải bằng đường bộ.
Tuy nhiên, cần đặt ra câu hỏi tại sao nhiều người vẫn chọn máy bay để di chuyển.
Vì khi lên máy bay họ phải khai báo y tế, có thông tin đầy đủ về quá trình di chuyển.
Qua đó hành khách đi cùng xe có thông tin để có biện pháp theo dõi sức khỏe.
Vì vậy, việc đầu tiên cần kiểm tra lại xem.
Đâu đó còn quy định đi xe khách phải ngồi giãn cách hay hạn chế tần suất hoạt động để tháo gỡ ngay.
Ông Hùng khẳng định, chúng ta đã tiêm chủng bao phủ toàn dân, thậm chí trong chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Có cả trẻ em nên phải tự tin trong các hoạt động kinh tế xã hội.
Giờ đây, trách nhiệm của các ngành, các cấp là phải gửi thông điệp này đến người dân.
Để người dân tự tin đi lại bằng phương tiện công cộng.
Người dân chỉ tự tin tham gia giao thông khi họ được cung cấp đầy đủ thông tin, được bảo vệ, được hướng dẫn.